Liên quan đến vụ chìm xà lan ở Cần Giờ, thành phố Hồ Chí Minh, đến chiều nay ngày 26 tháng 10.
Lực lượng cứu hộ đã tìm thấy thi thể của người mất tích ở vùng biển thuộc thành phố Vũng Tàu.
Vị trí phát hiện thi thể nạn nhân cách hiện trường vụ chìm xà lan khá xa.
Sau khi phát hiện, lực lượng chức năng dùng dây neo thi thể lại để chờ người nhà đến xác nhận.
Sau đó, người nhà xác nhận nạn nhân là Phùng Sơn Long.
Như vậy, sau 4 ngày mất tích, thi thể nạn nhân Phùng Sơn Long, sinh năm 1990.
Ngụ Tam Kỳ, Nghệ An trong vụ chìm xà lan ở xã Thạnh An, huyện Cần Giờ, tp hcm.
Được tìm thấy ở cảng Cái Mép, Vũng Tàu.
Công an huyện Tân Thành, thành phố Vũng Tàu đã làm thủ tục bàn giao thi thể cho công an huyện Cần Giờ.
tp hcm để xử lý theo quy định.
Đêm qua, khi xác định được vị trí xà lan bị chìm, lực lượng cứu hộ triển khai ngay phương án mò tìm người.
Được thông tin là mất tích.
Do vị trí này nước chảy xiết và có vòng xoáy nên việc tìm kiếm phải chọn những người nhái tinh nhuệ nhất.
Thời điểm chìm ngày 24 tháng 10 có 5 người trên xà lan, 4 người kịp nhảy ra thoát nạn, còn một người bị mất tích.
Ngày 26 tháng 10, đội cảnh sát giao thông An Lạc, công an thành phố Hồ Chí Minh đang trích xuất camera an ninh.
Để làm rõ vụ hàng tấn bùn đất đổ tràn trên quốc lộ 1 thuộc địa bàn của quận Bình Tân.
Dẫn đến vụ tai nạn giữa xe tải nặng và xe cứu hộ.
Theo ghi nhận, số bùn đất đổ trên quốc.
Lộ 1 kéo dài hơn 500 mét, nằm trên làn xe ô tô sát giải phân cách ở hai chiều đoạn từ hầm chui Tân Tạo.
Về đến giao lộ Hồ Học Lãm, quận Bình Tân.
Bùn đất gây trơn trượt và bốc mùi hôi thối.
Cùng ngày, xe cứu hộ chở theo một ô tô chạy đến khu vực này trượt bùn, mất lái.
va chạm với xe tải 11 tấn lưu thông cùng chiều.
Hậu quả xe tải móp méo phần hông, chiếc ô tô chở theo trên xe cứu hộ bị hư hại phần đuôi.
Nhận tin báo, đội cảnh sát giao thông An Lạc có mặt xử lý hiện trường tai nạn.
Trích xuất camera an ninh truy tìm phương tiện làm rơi vãi bùn đất ra đường để xử lý.
Trưa cùng ngày, đơn vị quản lý tuyến đường cũng cử người đến thu dọn số bùn đất nói trên.
Để đảm bảo an toàn phương tiện qua lại.
Vào khoảng 8 giờ 15 phút sáng nay ngày 26 tháng 10, tại kho chứa vật liệu tổ chức sự kiện.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn Lá Trường Xuân tại địa chỉ 112 114 đường số 3.
Xã Phong Phú, huyện Bình Chánh, tp Hcm bất ngờ phát hỏa gây ra cột khói cao hàng trăm mét.
Thông tin ban đầu, một người bán vé số khi đi qua thấy cháy, vội hô hoáng.
báo cho chủ nhà nhưng không thấy ai chạy ra.
Một lúc sau lửa bùng phát rất nhanh, bốc cháy dữ dội.
Sau đó nghe tiếng nổ, những người nhà lân cận mới phát hiện chạy ra và báo cháy.
theo số một trăm mười bốn
Do đây là kho chứa đồ chuyên trang trí sự kiện bao gồm mút xốp, nhựa vải, đồ gỗ, nến.
Với số lượng lớn nên khi cháy kèm rất nhiều khói.
Trung tâm chỉ huy 114 phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố.
Nhận tin báo đã điều động lực lượng chữa cháy huyện Bình Chánh.
Tăng cường lực lượng chữa cháy công an quận 8, đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực 1 đội 3.
Với hàng chục phương tiện và 100 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Ít phút sau, ngọn lửa đã được dập tắt, ngăn chặn cháy lan sang khu dân cư lân cận.